theo bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm mức xử phạt tối đa cho hành vi này là ba năm tù
Chuyên bóc lột hay không. Thưa luật sư, theo Bộ luật hình sự năm 2015 thì mức xử phạt tối đa cho cái hành vi này là 3 năm tù. Theo luật sư thì cái mức xử phạt này như thế nào?
Vấn đề đặt ra ở đây là cái mức đấy có phù hợp hay không?
Mức tối đa là 3 năm tù có phù hợp hay không.
Cá nhân tôi cho rằng là nó cũng phù hợp.
Đây là hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và cái hành vi liên quan đến giao dịch dân sự thì là không xử lý cao hơn được.
Nhưng nếu ngoài hành vi đó mà những cái người thực hiện hành vi đó.
Lại còn có những hành vi khác.
Để cấu thành một tội danh khác thì sẽ lại bị xử lý về cái tội danh cấu thành tương đương.
Chẳng hạn như là chúng ta thấy là có rất nhiều đối tượng cho vay lãi nặng.
Khi mà đi đòi tiền thì họ sử dụng những cái biện pháp đe dọa.
Hoặc là đánh đập, hoặc là dùng vũ lực, hoặc là bắt giữ người trái pháp luật.
Thì tất cả những hành vi đó, ngoài cái việc bị xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thì còn bị xử lý về hành vi bắt giữ người trái pháp luật này.
Hoặc là cố ý gây thương tích này.
Thế cho nên là quan điểm của tôi cho rằng là cái mức xử phạt tối đa 3 năm tù.
Đối với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự là phù hợp.
Trong cái vụ án tập đoàn tín dụng Nam Long.
Một số người trong tập đoàn đó đã bị xử lý hình sự về nhiều tội danh khác nhau.
Có thể kể đến là chẳng hạn như là tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự này.
Hoặc là tội cố ý gây thương tích này, hoặc là tội bắt giữ người trái pháp luật này.
Có nghĩa là ngoài cái việc xử lý về cái mức hình phạt là tối đa 3 năm tù.
Đối với cái hành vi là cho vay lãi nặng thì những cái người thực hiện hành vi đấy.
Còn bị xử lý về rất nhiều tội danh khác nhau.
Có nghĩa là mức hình phạt sẽ chắc chắn là sẽ cao hơn cái mức 3 năm tù.
Nhiều ý kiến cho rằng khi mà các cái thủ tục cho vay của các ngân hàng.
Hay là các cái tổ chức tín dụng cho vay thì quá chặt chẽ và quá phức tạp.
Thì các cái tổ chức tín dụng đen như là một kênh giúp cho người dân khi mà gặp khó.
Và lợi dụng điều đó thì cái tín dụng đen đã rất phát triển.
Người nghèo vay nặng lãi.
Rồi không thể chi trả.
Và lại nợ nần ngập ngụa hơn.
Vậy theo luật sư thì cái vòng luẩn quẩn không mới này liệu có bao giờ mới chấm dứt ạ?
Đây là một cái thực trạng.
Nó là một cái thực tế xuất phát từ cái nhu cầu có thực của người dân.
Cái nhu cầu vay vốn.
Nhu cầu có các cái nguồn tín dụng là một cái nhu cầu không bao giờ có thể chấm dứt.
Trong cái đời sống xã hội.
Bất cứ chúng ta ai cũng có nhu cầu cần tiền ở lúc này lúc khác.
Mà chúng ta nói là nhu cầu vay vốn ấy.
Chính vì vậy là khi người ta đã có cầu thì sẽ phải tìm đến các nguồn cung.
Và cung ở đây có nhiều cái nguồn cung.
Nguồn cung thứ nhất là nguồn cung từ các cái tổ chức tín dụng hợp pháp.
Thì việc tiếp cận cái nguồn cung này đối với nhiều người.
Nhất là đối với những người nghèo còn rất là khó khăn và hạn chế.
Chính vì vậy là khi cái nguồn cung từ các cái tổ chức tín dụng hợp pháp.
Không đáp ứng kịp được cái nguồn cầu của họ.
Thì họ sẽ lại phải tìm đến.
Những cái nơi cho vay mà tiềm ẩn nhiều cái rủi ro.
Chính vì vậy khi người ta cần một khoản tiền.
Mà người ta không được vay ở một cái nơi an toàn.
Thì người ta bắt buộc phải tìm đến cái nơi.
Mà người ta cũng có thể hiểu rằng là không an toàn đối với họ.
Theo chúng tôi đánh giá thì có mấy nguyên nhân.
Một là kinh tế trong nước còn có khó khăn.
Theo đó nhiều cá nhân, công ty, tổ chức gặp khó khăn về nguồn vốn.
Do đó đến vay vốn tại các cơ sở tín dụng đen.
Các điểm cho vay nặng lãi.
Hai là một bộ phận.
Người dân, nhất là thanh niên không chịu làm ăn.
Ham mê cá độ, cờ bạc, game online đã vay nặng lãi.
Để sử dụng vào mục đích ăn chơi không chính đáng của bản thân.
Thì cái này khi cần lên là bất kể một cái lãi suất nào họ cũng vay cả.
Thứ ba là các chế tài xử lý đối với đối tượng này.
Chưa tương xứng với tính chất, mức độ vi phạm.
Chưa đủ sức răn đe.
Sự vào cuộc của chính quyền cơ sở.
Một số cơ quan chức năng cũng chưa được quan tâm đúng mức.
Cái việc mà hoạt động tín dụng đen này.
Thì không những các cá nhân, các đối tượng thực hiện.
Mà còn phần lớn là do các cơ sở cầm đồ.
Các công ty tài chính hoặc là các doanh nghiệp mà núp bóng.
Chúng tôi thường gọi là núp bóng các doanh nghiệp để thực hiện.
Thì việc triệt phá cái này cũng có một cái ý nghĩa tức là cảnh báo.
Thứ nhất là đối răn đe đối với các đối tượng mà đã thành lập ra các công ty ma.
Hoặc là núp bóng doanh nghiệp để hoạt động các tín dụng đen.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Thứ hai nữa là cảnh báo đối với những người mà bị hại.
Trong một cái điều kiện hoàn cảnh nào đó mà phải vay tiền của các đối tượng này.
Thì phải luôn luôn cảnh giác.
Không nên nhẹ dạ cả tin vào những các đối tượng này.
Thưa luật sư, thông qua vụ án tập đoàn Nam Long.
Thì luật sư có đánh giá như thế nào về những cái lỗ hổng pháp lý?
Qua những cái hoạt động tín dụng đen như thế ạ?
Những cái hành vi vi phạm của những cá nhân trong cái tập đoàn này.
Kéo dài từ thời điểm nào?
nếu mà kéo dài từ thời điểm trước năm hai nghìn mười tám
Là cái năm mà Bộ luật Hình sự năm 2015 có hiệu lực.
Thì khi đó thì chúng ta đang áp dụng cái bộ luật hình sự năm 1999.
Và như chúng ta đã trao đổi với nhau.
là cái điều một trăm sáu mươi ba của bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Thì quy định là phải có cái tính chất chuyên bóc lột. Đấy.
Đấy cũng là có thể là được coi là một cái lỗ hổng về mặt pháp lý.
Ngoài ra là cá nhân tôi thấy rằng là.
Có những cái vấn đề như là cả một cái tập đoàn.
Có hoạt động trong cái việc cho vay.
Mà người ta thường sử dụng cái từ rất hoa mỹ là.
Là cung cấp tài chính.
Thì tại sao một cái tập đoàn, một cái hoạt động như thế?
Kéo dài và trải rộng trên 26 tỉnh thành trên cả nước.
Lại không bị kiểm soát chặt chẽ.
Trong khi đã có không ít cảnh báo.
Và từ khá lâu rồi đã có không ít cảnh báo về cái.
Hoạt động biến tướng của cái dịch vụ cho vay như vậy.
Ngoài ra cũng có một cái vấn đề đặt ra là.
Với 26 cái chi nhánh trên cả nước.
Thì cái vấn đề quản lý thuế của cơ quan pháp luật.
Của cơ quan nhà nước đối với cái hoạt động của tập đoàn này như thế nào.
Để mà không thể kiểm tra, không thể giám sát.
Không thể phát hiện được những cái sai phạm của họ.
Trong suốt cả một cái thời gian dài.
Cũng như trong một cái chiều rộng về địa lý như vậy.
Đấy cũng có thể là coi coi là những cái lỗ hổng về mặt pháp luật.
Dẫn đến cái tình trạng như chúng ta đã biết là.
Tôi nghĩ rằng là chắc chắn là qua cái vụ án của tập đoàn Nam Long.
Thì cơ quan pháp luật cũng sẽ phải ngồi lại để nhìn nhận lại xem là.
Có những cái lỗ hổng nào để từ đó là rà soát.
Để từ đó là bịt những cái lỗ hổng đó.
Tránh những cái tình trạng tương tự có thể tái diễn trong tương lai.
Thưa luật sư, vậy về cái mà lãi suất phần trăm cho vay.
Thì theo quan điểm của anh như thế nào?
Cái mức lãi suất cao nhất trong Bộ luật Dân sự hiện nay là.
Của cái khoản vay.
Cái vấn đề ở đây đặt ra là làm thế nào để chứng minh được.
Là người dân vay và phải trả cái lãi cao hơn 5 lần.
Thậm chí cao hơn 10 lần.
Bởi vì là như chúng ta biết là trong cái việc cho vay.
Giữa những cái tổ chức tín dụng đen.
Tôi tạm gọi là như vậy cho nó ngắn gọn.
Với người dân thì các cái tổ chức đấy.
Sẽ không bao giờ ghi cái mức lãi suất.
Trong cái tờ giấy cho vay.
Mà nhiều khi họ sẽ.
Ví dụ đưa một khoản tiền 10 triệu chẳng hạn thế.
Trong tờ giấy ghi là.
Tôi đưa cho anh 10 triệu.
Nhưng mà thực tế thì họ chỉ đưa có 5 hoặc là 7 triệu thôi.
Đấy là một cái thực tế.
Và nếu như mà nhà làm luật.
Hoặc là các cơ quan tiến hành tố tụng.
Muốn xử lý hành vi đấy.
Thì căn cứ vào tờ giấy đấy thì.
Cái tờ giấy vay đấy thì không thể chứng minh được.
Hoặc là rất khó để chứng minh.
Là cái người dân đã phải vay với cái mức lãi suất bao nhiêu phần trăm.
Để mà từ đó có thể áp dụng.
Cái chế tài xử lý hình sự hay không?
Đấy là một cái thực tế.
Và tôi cũng rất chia sẻ khó khăn này.
Đối với các cơ quan tiến hành tố tụng.
Trong cái việc là xử lý.
Cái hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với những cái biến tướng khó lường.
Của loại tội phạm tín dụng đen.
Thì việc ngăn chặn phải được bắt đầu.
Từ hành lang pháp lý chặt chẽ.
Với sự tham gia đồng bộ của nhiều cơ quan đơn vị quản lý nhà nước.
Vậy hành lang pháp lý nên được sửa như thế nào cho chặt?
Đầu tiên là tôi có một cái đề xuất là.
Cần phải sửa đổi cái nghị định số 100.
67 năm 2013 của chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội.
Cái nghị định này cũng đã quy định là nếu mà.
Người nào cho vay vượt quá 150.
So với mức lãi suất cơ bản do ngân hàng nhà nước.
Quy định thì bị xử phạt hành chính.
Nhưng vấn đề ở đây đặt ra là bây giờ.
Ngân hàng nhà nước không còn quy định về mức lãi suất cơ bản nữa.
Vì vậy là không thể áp dụng cái điều khoản này.
Trong cái điều 201 của Bộ luật Hình sự.
Quy định đã bị xử phạt hành chính.
Về hành vi cho vay lãi nặng.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Thế thì nếu như mà không sửa nghị định.
Thì sẽ không thể chứng minh được là.
Cái người cho vay đã bị xử phạt hành chính hay chưa.
Nên là cũng khó có thể áp dụng được.
Chế tài xử lý hình sự.
Cơ quan nhà nước cần tạo chính sách thông thoáng.
Để những người dân đó được tiếp cận.
Với các nguồn vốn hợp pháp.
Với kinh nghiệm là một luật sư rất lâu năm.
Thì ông có đưa ra những cái.
Khuyến cáo gì cho người dân?
Chỉ có một cái khuyến cáo là trong nhiều.
Cái rủi ro thì.
Người dân nên chọn cái biện pháp.
Ít rủi ro hơn. Người dân hãy đặt lên bàn cân.
Cái việc là thiếu cái.
Nguồn vốn hoặc thiếu cái nguồn.
Chi tiêu tại thời điểm đấy với.
Một cái rủi ro là nếu như.
Có cái nguồn vốn hoặc cái nguồn chi tiêu tại.
Điểm đấy nhưng có thể kéo theo.
Những cái hệ lụy rất nghiêm trọng sau này.
Chẳng hạn như là bị mất nhà mất.
Cửa hoặc là thậm chí là sẽ bị.
Xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, tài sản.
Của gia đình thì hãy hãy.
Cân nhắc xem nên.
Lựa chọn cái ít rủi ro.
Hơn. Vâng, rõ ràng là qua những.
Gì mà luật sư vừa mới chia sẻ thì chúng ta có thể.
Thấy là ở cái hành lang pháp lý của chúng ta.
Còn rất nhiều những cái kẽ hở.
Và qua đó thì những cái.
Tội phạm về tín dụng đen thì họ vẫn phát triển.
Và chúng ta cần phải có những cái.
Chính sách tốt hơn.
Cho người dân trong việc cho.
Vay và đặc biệt là những người nghèo, đúng không ạ? Đúng rồi ạ.
Vâng ạ, xin được cảm ơn luật sư đã dành.
Thời gian đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn chị ạ. Thưa quý vị, vấn nạn tín dụng đen.
Là loại tội phạm nguồn và từ đây sẽ.
Nảy sinh ra hàng loạt các loại tội phạm về.
Gây rối an ninh trật tự, giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, thậm chí.
Là giết người. Thế nhưng hàng rào.
Pháp lý để ngăn chặn loại tội phạm này.
Thì hiện vẫn còn nhiều kẽ hở và.
Chưa đủ sức răn đe. Vì thế các nhà.
Soạn thảo cần phải cân nhắc xem xét.
Để xử lý hiệu quả hơn và kết hợp.
Với các cách thức tuyên truyền thực tế.
Vào nhu cầu của người dân để những người.
Yếu thế không bị lẻ loi trong.
Cuộc chiến này. Và đến đây thì.
Thời lượng của chương trình Tâm điểm của chúng tôi cũng đã hết.
Xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.